Các nước Mỹ, Đức, Pháp và Trung Quốc đã nêu quan điểm về việc công nhận nhà nước Palestine.
Động thái diễn ra ngay sau khi ba nước châu Âu gồm Ireland, Tây Ban Nha và Na Uy cho biết sẽ công nhận nhà nước Palestine trong tháng này.
Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng nêu rõ, Tổng thống Biden luôn ủng hộ mạnh mẽ giải pháp hai nhà nước.
Và ông cho rằng một nhà nước Palestine nên được hiện thực hóa thông qua các cuộc đàm phán trực tiếp giữa các bên.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Đức nêu rõ.
Một nhà nước Palestine độc lập vẫn là mục tiêu vững chắc trong chính sách đối ngoại của Đức.
Đồng thời nhấn mạnh cần có một quá trình đối thoại để đạt được mục tiêu đó.
Cũng trong ngày 22 tháng 5, Ngoại trưởng Pháp Stephanie Sejourne cho biết Paris đánh giá các điều kiện.
Để chính thức công nhận Palestine là một nhà nước vẫn chưa được đáp ứng.
Ông cũng lưu ý, Pháp không cho rằng các điều kiện cần thiết đã được đáp ứng để từ đó.
Việc quyết định công nhận nhà nước Palestine có tạo ra ảnh hưởng thực sự đối với tiến trình hòa bình hiện tại?
Trước đó, một nhóm quốc gia châu Âu gồm Na Uy, Tây Ban Nha và Ireland đã thông báo về việc sẽ công nhận nhà nước Palestine.
Với hy vọng điều này sẽ giúp mang lại hòa bình cho khu vực.
Quy định này nhận được sự hoan nghênh của chính quyền Palestine, phong trào Hồi giáo Hamas.
Trong khi đó, nhiều quốc gia Ả Rập và Hồi giáo khu vực Trung Đông đã đồng loạt lên tiếng.
Việc ba nước châu Âu chính thức công nhận nhà nước Palestine.
Coi đó là bước đi đúng đắn hướng tới nền hòa bình lâu dài và bền vững cho toàn khu vực.
Trong ngày 22 tháng 5 tại Đại học Tehran.
Lãnh tụ tối cao Iran Ali Khamenei đã chủ trì tang lễ cố Tổng thống Ibrahim Raisi.
Cùng đoàn tháp tùng tử nạn trong vụ rơi máy bay trực thăng tại tỉnh Đông Azerbaijan vào ngày 19 tháng 5 vừa qua.
Đông đảo người dân Iran đã đổ ra các tuyến đường ở thủ đô Tehran để tham dự lễ đưa tang nhà lãnh đạo của đất nước.
Cùng với các quan chức hàng đầu, lãnh tụ tối cao Iran đã cầu nguyện cho 8 người thiệt mạng trong vụ tai nạn trực thăng.
Quyền Tổng thống Iran Mohammad Mokhber sau đó đã tiếp người đứng đầu và đại diện các nước.
Ở Trung Đông, Bắc Phi, châu Á và châu Âu đến dự tang lễ.
Rất đông người dân tập trung quanh Đại học Tehran.
Thủ lĩnh Hamas Ismail Haniyeh và phó lãnh đạo Hezbollah Naim Qassem cũng đến dự tang lễ.
Từ trường đại học Tehran, linh cữu được đưa qua quảng trường Engelab tại trung tâm thành phố.
Đến quảng trường Azadi trong vòng tay người dân Iran.
Theo kế hoạch, cố Tổng thống Ibrahim Raisi sẽ được an táng ngày hôm nay tại quê nhà Mahab.
Một vùng thành phố ở phía đông bắc của Iran.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã tới vùng lãnh thổ New Caledonia của nước này.
Ở Thái Bình Dương thực hiện chuyến thăm nhằm xoa dịu tình hình tại đây sau 9 ngày xảy ra bạo loạn.
Khiến cho 6 người thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương.
Việc Tổng thống Macron bất ngờ quyết định tới quần đảo phía Tây Nam Thái Bình Dương.
Là dấu hiệu cho thấy Paris đánh giá tình hình ở New Caledonia ở mức độ nghiêm trọng.
Điện Élysée cho biết cùng đi với ông Macron còn có các bộ trưởng cấp cao của chính phủ.
Với nhiệm vụ là thành lập một phái bộ tại vùng lãnh thổ này.
New Caledonia rơi vào tình trạng mất an ninh kể từ ngày 13 tháng 5 vừa qua.
Khi bạo lực nổ ra liên quan đến kế hoạch của Pháp áp đặt các quy định bầu cử mới.
Tại vùng lãnh thổ này.
Bất ổn và bạo lực đã khiến 6 người thiệt mạng, trong đó có hai cảnh sát và hàng trăm người bị thương.
Pháp đã phải điều động bổ sung 1.000 thành viên của lực lượng an ninh đến quần đảo này để lập lại trật tự.
Thủ tướng Anh Rishi Sunak vừa thông báo về việc ấn định ngày 4 tháng 7 tới là ngày tổng tuyển cử ở nước này.
Quyết định được đưa ra trong bối cảnh đảng bảo thủ cầm quyền đang bị công đảng đối lập dẫn trước trong các cuộc thăm dò dư luận.
Phát biểu bên ngoài văn phòng số 10 phố Downing, ông Sunak khẳng định hiện giờ là thời điểm để người dân Anh lựa chọn tương lai cho mình.
Ông cũng nêu bật một số thành tựu của bản thân trong thời gian giữ cương vị thủ tướng.
Trong đó có kế hoạch giúp các doanh nghiệp phục hồi sau đại dịch COVID-19.
Tuyên bố của ông Sunak được đưa ra trong bối cảnh nền kinh tế Anh ghi nhận một số điểm sáng.
Số liệu trong tháng này cho thấy.
Anh đã thoát khỏi tình trạng suy thoái kỹ thuật vào năm ngoái, với mức tăng trưởng nhanh nhất kể từ năm 2020.
Lạm phát trong tháng 4 giảm mạnh xuống 2,3% từ mức đỉnh hơn 11%.
Đảng Bảo thủ cầm quyền coi đây là thành tựu đáng khích lệ.
Tôi nghĩ tuyên bố là khá bất ngờ với tất cả mọi người.
Và về khía cạnh nào đó, nó mang lại lợi thế, cho thấy sự chủ động và mạnh mẽ của nhà lãnh đạo.
Ông ấy cũng tỏ ra khá thuyết phục trong bối cảnh nền kinh tế ghi nhận tín hiệu tích cực.
Giờ là lúc thích hợp nhất để tổ chức cuộc bầu cử.
Giờ đây, các chính đảng ở Anh sẽ có 6 tuần vận động tranh cử.
Với hàng loạt vấn đề trong chương trình nghị sự như tăng trưởng kinh tế.
Dịch vụ y tế quốc gia, quốc phòng và an ninh quốc gia.
Bất chấp những tín hiệu tích cực, đảng bảo thủ của ông Sunak vẫn bị công đảng đối lập.
Dẫn trước khoảng 20% trong các cuộc thăm dò dư luận gần đây.
Nếu để thua trước Công đảng trong cuộc bầu cử sắp tới.
Đảng Bảo thủ sẽ mất vị thế lãnh đạo nước Anh sau 14 năm.
Văn phòng đại diện thương mại Mỹ thông báo từ ngày 1 tháng 8 tới sẽ tăng thuế mạnh tay.
Đối với một loạt hàng hóa nhập khẩu của Trung Quốc.
Bao gồm pin xe điện, chip máy tính và các sản phẩm y tế.
Theo kế hoạch, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ giữ nguyên các mức thuế.
Do người tiền nhiệm Donald Trump đưa ra và bổ sung các mức thuế khác.
Bao gồm tăng gấp 4 lần xe điện lên hơn 100%, tăng gấp đôi thuế đối với thiết bị bán dẫn lên 50%.
Nhà Trắng cho biết các biện pháp mới này sẽ ảnh hưởng đến 18 tỷ đô la Mỹ hàng hóa nhập khẩu của Trung Quốc.
Thép và nhôm, chất bán dẫn, xe điện, khoáng sản quan trọng, pin mặt trời và cần cẩu.
Mức tăng thuế xe điện tuy gây chú ý, song có thể mang tính chính trị nhiều hơn là thực tế.
Bởi Mỹ nhập khẩu rất ít xe điện từ Trung Quốc.
Trong phản ứng của mình, Trung Quốc chỉ trích kế hoạch tăng thuế của Mỹ.
Và tuyên bố sẽ có các biện pháp kiên quyết để bảo vệ lợi ích của mình.
Những nội dung tiếp theo, Australia ghi nhận ca nhiễm cúm gia cầm đầu tiên ở người.
Nằm ở Albania, một trong những đất nước có diện tích nhỏ và nghèo nhất châu Âu.
Thành phố Berat là một trong những đô thị cổ lâu đời nhất với những giá trị văn hóa du lịch.
Mà quý vị nên một lần ghé thăm.
Cơ quan y tế bang Victoria của Australia vừa ban bố cảnh báo y tế công cộng.
Trong bối cảnh nước này đã ghi nhận ca nhiễm cúm gia cầm đầu tiên ở người.
Trường hợp nhiễm virus H5N1 là một trẻ em vừa từ nước ngoài trở về trong tháng 3 vừa qua.
Sau khi có triệu chứng nghiêm trọng, bệnh nhân này đã hồi phục hoàn toàn.
Cơ quan y tế bang lưu ý không có bằng chứng cho thấy virus H5N1 lây lan khắp bang Victoria.
Cũng có nguy cơ có thêm người nhiễm cúm gia cầm là rất thấp bởi bệnh này không dễ lây từ người sang người.
Cùng ngày, cơ quan nông nghiệp của bang báo cáo đã phát hiện virus cúm gia cầm.
Ở một đàn gia cầm ở trang trại gần thị trấn Meredith, cách thành phố Melbourne khoảng 80 km về phía tây.
Kết quả xét nghiệm cho thấy ổ dịch này không liên quan đến bệnh nhân nói trên.
Nhà chức trách khuyến cáo những người chăn nuôi báo cáo bất cứ trường hợp gia cầm chết mà không rõ nguyên nhân.
Một trận lũ bùn sau mưa bão đã nhấn chìm hàng chục ngôi nhà ở miền Bắc của nước Pháp và buộc nhiều người phải đi sơ tán.
Chính quyền địa phương cho biết trận lũ bùn kéo dài 20 phút đã tấn công các ngôi làng ở phía đông của tỉnh Som.
Cách không xa biên giới với Bỉ vào cuối ngày 21 tháng 5.
Lũ bùn đã cuốn trôi.
Phương tiện giao thông, 11 ngôi nhà bị ngập, một số con đường bị phá hủy và 24 người dân phải sơ tán.
Ít nhất 10 ngôi làng khác ở tỉnh phía đông của Som cũng bị lở đất tàn phá.
Khoảng 100 ngôi nhà đã bị hư hỏng do lũ bùn gây ra.
Thưa quý vị, Albania đang dần khẳng định vị thế du lịch của mình và trở thành điểm lui tới của nhiều du khách trên thế giới.
Với diện tích khiêm tốn.
Không chỉ là quốc gia có chi phí du lịch rẻ nhất của châu Âu.
Albany còn hấp dẫn bởi phong cách tuyệt đẹp với những bãi biển xanh màu ngọc bích.
Bề dày lịch sử và di sản văn hóa.
Nằm ở trung tâm của Albania, thành phố Berat là một trong những đô thị cổ lâu đời nhất tại đây.
Điều làm Berat trở nên đặc biệt là những ngôi nhà được thiết kế theo lối kiến trúc ban căng.
Từ những năm của thế kỷ 13.
Điểm nhấn của mỗi ngôi nhà có rất nhiều ô cửa sổ, vì vậy mà nơi đây được gọi là thành phố nghìn cửa sổ.
Vào năm 2008, Berat đã được Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Vậy thì còn chần chờ gì nữa, chúng tôi sẽ đưa quý vị tham quan địa danh này ngay sau đây.
Và chuyến hành trình này cũng sẽ khép lại bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Khi đến thăm thành phố thời Trung Cổ Berat, một trong những nơi khách du lịch thường chọn để lưu trú là nhà nghỉ Mprika.
Do anh Minto Mbrika, 34 tuổi, làm chủ.
Đối với anh.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch này như giấc mơ trở thành hiện thực.
Sau khi tốt nghiệp ở một trường dạy nấu ăn.
Anh Minto đã làm việc ở nhiều nhà hàng và quán bar khác nhau.
Năm 2019, anh quay trở lại ngôi nhà 300 năm tuổi của gia tộc mình trong thành phố cổ Berat.
Một địa điểm được UNESCO bảo vệ từ năm 2008, cách thủ đô Tirana 120 km về phía nam.
Mong ước lúc đầu của tôi là quay trở lại nhà cũ của gia đình và sửa chữa lại nó.
Ngoài đồ trang sức, thế mạnh của gia đình tôi là ẩm thực nên tôi bắt đầu làm nghề này từ 5 năm trước.
Khi ấy du lịch còn chưa phát triển như bây giờ.
Ban đầu, nhà nghỉ Mabreeka chỉ là một quán cà phê, cung cấp đồ ăn thức uống tự làm từ các nguyên liệu của địa phương.
Năm 2021, anh đã cải tạo ngôi nhà xây bằng đá này thành ba phòng nghỉ.
Một khu vườn và một nhà hàng nổi tiếng với món thịt hầm Mrprika được chế biến từ 16 loại nguyên liệu khác nhau.
Du khách mong muốn trải nghiệm cuộc sống của các gia đình địa phương, tôi đã cố gắng bảo tồn truyền thống.
Cách gia đình tôi đã sống ở đây qua nhiều thế hệ. Đó cũng là một trong những điểm thu hút đối với khách du lịch khi đến thăm Albania.
Thành phố cổ Berat có những con đường lát đá cuội uốn lượn như một mê cung xuyên thời gian, đã hơn 2.500 năm tuổi.
Trong 2 năm qua, khoảng 40 ngôi nhà cổ ở khu phố Mangalem của thành phố này đã được chuyển thành nhà nghỉ.
Hoặc cung cấp phòng ngủ.
Bữa ăn trong ngày cho du khách.
Du khách muốn trải nghiệm những điều chân thực ở nơi họ đang đến và đây là một điểm rất mạnh đối với thành phố của chúng tôi.
Thành phố này đặc trưng với những tòa nhà cổ kính đã có từ nhiều thế kỷ trước. Người dân nơi đây thân thiện và thức ăn rất ngon.
Nơi này khá độc đáo, phong cách kiến trúc khá giống các quốc gia ở Nam Âu với những thiết kế khá ấn tượng.
Berat không chỉ hấp dẫn du khách bằng kiến trúc và di sản lịch sử, mà còn bởi vẻ đẹp tự nhiên ngoạn mục xung quanh.
Các đồi và dãy núi xanh tươi bao quanh thành phố, tạo điều kiện lý tưởng cho những chuyến đi bộ, leo núi và tham quan thiên nhiên.
Chúng tôi không cung cấp dịch vụ sống về đêm, nó không phù hợp với phong cách sống ở đây.
Nhưng chúng tôi có những mặt tích cực khác.
Chúng tôi có sự tôn trọng những du khách đến đây, có thức ăn ngon, có những ngôi nhà với kiến trúc tuyệt vời mà các bạn không thể tìm thấy ở nơi nào khác.
Không phải tự nhiên mà Berat được xếp hạng là thành phố đẹp thứ hai ở châu Âu.
Chúng tôi có nguồn tài nguyên thiên nhiên mà các bạn không thể tìm thấy ở bất cứ đâu.
Chúng tôi có lâu đài Berat, nơi duy nhất có người sinh sống, nơi có hàng chục cơ sở kinh doanh, nhà hàng, nhà nghỉ mở cửa.
Lượt du khách đã đến thành phố Berat, gấp đôi so với năm trước đó.
Thành phố này dự kiến sẽ đón 1 triệu lượt du khách trong năm nay.
Nơi đây cũng sẽ thiết lập mạng lưới giao thông.
Kết nối trung tâm thành phố với các vùng nông thôn lân cận.